Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Em.
Trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trong khoảng thời gian cuối tháng 9 và đầu tháng 10 năm 2021.
Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang thực hiện chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh.
Do đó người dân phải hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hoàng Em đã tự ý đi ra khỏi tỉnh khi không được chính quyền địa phương cho phép.
Ngày 28 tháng 9, Hoàng Em đến tỉnh Đồng Nai và tiếp xúc với rất nhiều người.
Chiều ngày 29 tháng 9, Hoàng Em trở về nhà của mình tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Nhưng đối tượng đã không đến cơ sở y tế khai báo và cũng không tự cách ly tại nhà.
Mà còn đi đến nhiều địa điểm tiếp xúc, giao lưu, ăn nhậu với nhiều người.
Sáng ngày 2 tháng 10, một người thân tại tỉnh Đồng Nai trước đó có tiếp xúc với Hoàng Em.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 nên đã báo cho Hoàng Em biết.
Tuy nhiên Hoàng Em không đi khai báo, cũng không tự cách ly và cũng không báo cho những người trong gia đình biết để phòng tránh.
Ngày 4 tháng 10, Hoàng Em cùng ba người thân trong gia đình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử tuyên phạt Phùng Văn Thành, 33 tuổi.
Trú tại huyện Bù Đốp 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phùng Văn Thành và chị Ngô Thị Lan.
Hôn vào năm 2011, có hai con chung. Trong quá trình chung sống.
Hai người thường xảy ra mâu thuẫn do Thành nghi ngờ chị Lan có quan hệ tình cảm với người khác.
Chị Lan muốn ly hôn nên Thành nảy sinh ý định giết chị Lan rồi tự tử.
Vào khoảng 23 giờ khuya ngày 11 tháng 4 năm 2017, Thành và chị Lan tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Thành lấy một con dao đâm nhiều nhát khiến chị Lan tử vong.
Tại phiên tòa, Thành đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chiều qua cho biết đã khởi tố tạm giam Đỗ Ngọc Hà.
Tên gọi khác là Hà Miên, sinh năm 1984, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Và Bùi Hoàng Sơn, sinh năm 1988, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, về hành vi tổ chức đánh bạc.
Một đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Riêng Đào Thị Thanh Thủy là vợ của Hà Miên.
Cơ quan công an cũng đã khởi tố nhưng cho tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên mạng internet có quy mô lớn của Hà và Sơn.
Căn cứ tài liệu thu thập được, ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương liên quan.
Tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp các đối tượng trong chuyên án.
Bước đầu làm rõ khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn.
Nghiên cứu cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài.
Sử dụng điện tử quy đổi ra tiền euro để đánh bạc.
Các con bạc sử dụng tiền điện tử kỹ thuật số đặt cược tại trang web do Hà và Sơn lập ra để sát phạt.
Để thu hút người chơi bạc, nhóm của Hà còn tổ chức sự kiện đăng tải lên mạng xã hội.
YouTube và mời mọi người tham gia dưới dạng đầu tư tài chính.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, tổng số tiền đặt cược trên hệ thống là hơn 1,1 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 30 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, hơn 1,7 tỷ đồng.
Vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Hai đối tượng đã bị đồn biên phòng Bình Hiệp, bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam, lực lượng hải quan cửa khẩu.
Và công an thị xã Kiến Tường phát hiện bắt giữ.
Đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu.
Dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện ô tô tải loại 3,5 tấn biển kiểm soát 3D 3295 Phnom Penh.
Campuchia chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ hàng hóa.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông.
Nghi chứa ma túy được giấu trong các thùng đựng xoài.
Nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng nói trên về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng.
Hai đối tượng là Sok Nathita sinh năm 1984 và Chap Dane sinh năm 1995.
Trú tại Kandan, Campuchia đã khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông có tổng trọng lượng 24 kg đều là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ để xử lý.
Cũng liên quan đến ma túy, một đối tượng vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
cụ thể là ngày mười một tháng mười một
Tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại Hữu Kiệm, thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi, điều tra trong 2 tháng gần đây.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Bảng.
Và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối với Võ Xuân Phước, trú tại xã Hương Toàn, thị xã Hương Trà.
Liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an phường Xuân Phú nắm được nguồn tin.
Tại phòng 808 ct 2 trung cư Araya do Võ Xuân Phước thuê.
Có những hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày 10 tháng 11, Công an phường Xuân Phú đã huy động lực lượng.
Kiểm tra hành chính đột xuất căn phòng này.
Tại đây, công an phường Xuân Phú bắt quả tang Phước đang tổ chức cho 7 đối tượng khác.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 151 viên nén có khối lượng gần 67 gram và ba gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng có khối lượng hơn 10 g.
Kết quả test nhanh, tất cả số đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Tối qua, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh.
Để điều tra làm rõ về ba tội danh trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Và chống người thi hành công vụ.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày bảy tháng 11, công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Kiểm tra một nhà nghỉ trên địa bàn, phát hiện Hoàng Anh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ cùng với một khẩu súng.
Sau đó Hoàng Anh dùng súng khống chế một người đàn ông đi xe máy.
Yêu cầu trở về nhà ở xã Xuân Bắc.
Tại đây, Hoàng Anh đã dùng súng khống chế người em ruột, đưa lên xe tải.
Và yêu cầu trở về thành phố Long Khánh.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã bám đuổi truy bắt, đối tượng bỏ chạy vào một nhà dân.
Ở xã Bảo Quang cố thủ rồi dùng súng dí vào đầu em trai mình để đe dọa công an.
Hoàng Anh còn sử dụng bình ga, bom xăng để khống chế con tin và ngăn cản.
Không cho lực lượng công an vào bên trong ngôi nhà.
Vừa không chế con tin, đối tượng này vừa dùng súng bắn nhiều phát vào lực lượng công an.
Làm vỡ cửa kính nhà, tuy nhiên may mắn không có ai thương vong.
Đến trưa cùng ngày, khi đối tượng ra khỏi cổng căn nhà trên.
Thì lực lượng công an đã áp sát khống chế, bắt giữ, đảm bảo an toàn.
Cho cán bộ chiến sĩ, đối tượng và người dân, đồng thời thu giữ khẩu súng.
Và bom xăng mà đối tượng sử dụng để khống chế con tin và chống trả lực lượng vây bắt.
Cùng với tội danh chống người thi hành công vụ, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Luân.
chú xã Hòa Định Đông, huyện Phú Hòa.
Trước đó vào cuối tháng 10 vừa qua, tổ kiểm tra trật tự liên ngành.
Của Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Tuy Hòa tiến hành xử lý một tiểu thương.
Đang bày bán thịt lợn dưới lòng đường Ngô Quyền, phường 4, vi phạm trật tự đô thị.
Mặc dù không liên quan đến vụ việc trên, nhưng Nguyễn Thành Luân vẫn chạy đến xô đẩy.
Và cầm một con dao lớn tiếng đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó, lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế, lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thành Luân.
Một vụ cháy vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại chợ Đức Liễu, xã Đức Liễu.
huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước. Sau tiếng nổ lớn, ngọn lửa thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Nhà sách Thái Khang, ước thiệt hại nặng nề.
Khoảng 3 giờ rạng sáng cùng ngày, một số người dân sống trong khu vực chợ Đức Liễu.
Bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ nhà sách Thái Khang nằm trong khuôn viên chợ Đức Liễu.
Thuộc xã Đức Liễu.
Khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện lửa bắt đầu bốc cháy từ phía trong nhà sách.
Trên cửa cuốn. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Điều động xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, sau hơn một tiếng đồng hồ cố gắng khống chế ngọn lửa.
Đồng thời không cho lan sang khu vực khác. Đến 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã kịp thời thiêu rụi gần như hoàn toàn các tài sản trong nhà sách khai thác.
Trong nhà sách Thái Khang. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thông tin từ Sở Y tế Tp Hcm, phần lớn số ca mắc COVID-19 mới tại các quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức tăng cao trong những ngày vừa qua đều có liên quan đến các khu công nghiệp.
Khu chế xuất. Một số địa phương đã phải kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay, quận 12 đã ghi nhận hơn 8.000 trường hợp F0 mới.
Riêng tại phường Hiệp Thành đã ghi nhận hơn 1.200 trường hợp. Đây là phường duy nhất của quận.
Có khu công nghiệp. Hiện các ca nhiễm mới tập trung chủ yếu ở công nhân, người dân sống.
Ở các khu nhà trọ. Địa phương đã kích hoạt thêm 10 trạm y tế lưu động do bệnh viện quận 12.
Hỗ trợ nhân lực. Trong khi đó, huyện Bình Chánh hiện ghi nhận 6.201 ca F0 từ đầu tháng 10 đến nay.
Số F cao nhất thuộc ba xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân do sự hoạt động trở lại của.
Các khu công nghiệp tại đây. Đa số các ca bệnh nằm trong các khu nhà trọ và đã được xử lý theo đúng.
Quy định. Còn tại huyện Nhà Bè, các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân làm việc tại hai khu.
Công nghiệp lớn là Hiệp Phước và Long Hậu.
Để thích ứng an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, hiện nay tại thành phố Đà Nẵng, 1/2 số.
Quận huyện đã thiết lập trạm y tế lưu động và sẵn sàng phương án thu dung điều trị F tại nhà.
Theo đó, mỗi phường xã sẽ có hai trạm y tế lưu động và kèm theo một số điều kiện cụ thể.
Việc đưa vào vận hành hệ thống trạm y tế lưu động sẽ xử lý các ca F0 một cách nhanh chóng và góp phần.
Nâng cao năng lực của y tế tuyến cơ sở.
Trạm y tế phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà hiện đã hoàn thành phương án thiết lập hai trạm y tế lưu động.
Trên cơ sở tận dụng nhà văn hóa và trường học làm trạm y tế lưu động để hỗ trợ.
Theo dõi và giám sát f tại nhà.
Hiện tại, một số trang thiết bị cơ bản đã được chuẩn bị.
Tuy nhiên, một khó khăn hiện nay vẫn là nguồn nhân lực tại chỗ.
từ ngày hai mươi tháng mười đến nay đà nẵng ghi nhận một trăm linh ca mắc tỷ lệ mười ca trên một trăm linh dân
Tỷ lệ số ca mắc tuy thấp hơn một số địa phương.
Nhưng có nhiều khu vực đã chuyển đổi từ cấp độ 1 lên cấp độ 3.
Số ca mắc ngoài cộng đồng qua sàng lọc xét nghiệm đại diện hộ gia đình gia tăng.
Nguy cơ lây lan rộng luôn hiện hữu.
Vì vậy, việc thiết lập các trạm y tế lưu động.
Là nhiệm vụ cấp bách, đặc biệt là ở địa bàn phức tạp.
Những tình huống khẩn cấp sẽ được xử lý kịp thời. Chúng tôi đã cấp thuốc.
vì vậy việc thiết lập các trạm y tế lưu động

Ở thời điểm này, Đà Nẵng vẫn xuất hiện nhiều chùm ca nhiễm mới.
Việc chủ động ứng phó, hành động trước bằng cách thiết lập trạm y tế lưu động.
Tại cơ sở là hoàn toàn phù hợp.
Đây cũng được xem là giải pháp để thích ứng an toàn, sống chung với dịch bệnh.
Năng lực chuyên môn của lực lượng y tế cấp cơ sở vì thế cũng được nâng cao.
Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội vừa có báo cáo.
Về kết quả đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín.
Các tiêu chí 1 và 2 cập nhật cho đến sáng ngày 12 tháng 11.
Hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với đó 30 quận huyện thị xã ở cấp độ 2, 293 xã phường ở cấp độ 2.
Tăng 29 xã phường so với công bố 6 ngày trước đó.
Xã phường ở cấp độ 1, giảm 40 xã phường.
Bốn xã phường ở cấp độ 3 tăng thêm một phường.
Và có duy nhất phường Phú Đô ở quận Nam Từ Liêm là ở cấp độ 4.
Thực hiện quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn tạm thời.
Về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cdc Hà Nội đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn thành phố với tiêu chí một.
Về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, dân số, thời gian.
Và tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 61.
Chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.
Sau 2 năm an toàn kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện.
Thì nay huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã có những ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay 13 tháng 11, hoạt động vận tải hành khách.
Bằng đường thủy trên tuyến Phan Thiết Phú Quý sẽ phải tạm dừng.
Theo thông tin mới nhất, tính đến 18 giờ chiều qua.
Toàn tỉnh Bình Thuận có 287 ca mắc covid mười chín mới.
Phan Thiết vẫn là địa phương có ca mắc mới nhiều nhất với 96 ca.
Trong đó 36 ca cộng đồng.
Đáng chú ý là huyện đảo Phú Quý ngày hôm nay ghi nhận có 3 ca nhiễm.
Đây là lần đầu tiên sau 2 năm huyện đảo này ghi nhận có ca nghi nhiễm trong cộng đồng.
Cả ba trường hợp này cùng chung một gia đình.
Người bị nhiễm ở huyện đảo Phú Quý.
Là một thuyền viên.
Vào ngày mười tháng 11, sau khi ra khơi đánh bắt hải sản.
Thuyền viên này có ghé cả ná Ninh Thuận để bán hải sản.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Để ngăn nguy cơ lây lan, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Thuận.
Đã ký thông báo hỏa tốc về việc tạm dừng hoạt động vận tải hành khách.
Bằng đường thủy trên tuyến Phan Thiết Phú Quý kể từ giờ ngày 13 tháng 11.
Đến khi có thông báo mới.
Đối với hoạt động vận tải hàng hóa trên tuyến Phan Thiết Phú Quý.
Và các trường hợp đặc biệt khẩn cấp.
Thì được phép di chuyển bằng tàu vận tải hàng hóa.
Theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải Bình Thuận.
Sự khởi phát của những ca bệnh COVID-19 trong cộng đồng những ngày gần đây.
Đang khiến các ngành chức năng và người dân thành phố Đà Nẵng thêm phần lo lắng.
Đặc biệt là quận Sơn Trà đang trở thành điểm nóng khi mà số lượng ca nhiễm.
Trong cộng đồng, chiếm tỷ lệ cao và tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan rộng.
Dưới sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố.
Và giám đốc công an thành phố Đà Nẵng, công an 7 phường thuộc quận.
Đã chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa nhằm ngăn chặn diễn biến lây lan của dịch bệnh.
Phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ngay khi vừa phát hiện ca bệnh dương tính có liên quan đến chuỗi lây nhiễm.
Ở phường An Hải Bắc, công an phường đã khẩn trương phối hợp với ngành y tế.
Thực hiện các biện pháp cách ly, phong tỏa những hộ dân sinh sống xung quanh.
Để tổ chức theo dõi, ngăn ngừa dịch bệnh có thể lây lan trong khu vực. Công an phường cũng đã chỉ đạo và phân công các cán bộ chiến sĩ của công an phường chia làm 3 ca trực tại các điểm này trong 24 trên 24. Qua kiểm tra thì nhiệm vụ chủ yếu là nhắc nhở những người trong khu cách ly không được ra khỏi nhà và cũng không được.
Với những người xung quanh. Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh, công an các phường của quận Sơn Trà.
Đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tuần tra kiểm soát, đặc biệt nhắc nhở.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ thường xuyên tụ tập đông người.
Chú trọng việc quét mã QR để kiểm soát lượng người ra vào.
Cùng với đó, công an phường cũng tăng cường tuyên truyền để nâng cao nhận thức.
Cho chủ cơ sở hướng dẫn khách đến cơ sở đảm bảo yêu cầu phòng dịch.
Cơ sở vẫn chấp hành tốt những điều kiện của văn bản.
Thành phố đưa ra như là thực hiện 5K, quét mã QR code.
Bên cạnh đó là các anh công an khu vực và các đoàn thể cũng có tới hướng dẫn và triển khai.
Để tất cả mọi người đến phòng tập để quét mã QR code để khai báo y tế rõ ràng.
Quận Sơn Trà hiện là địa phương có nguy cơ cao về tình hình dịch bệnh.
Đi đôi với công tác truy vết, khoanh vùng dập dịch còn là việc tổ chức lại hoạt động.
Của các tổ covid mười chín cộng đồng.
Công an các phường thường xuyên xuống cơ sở nắm tình hình để có biện pháp.
Phối hợp với lực.
Lượng liên quan kiểm tra, chấn chỉnh kịp thời.

Có các chuỗi lây nhiễm phức tạp, không chủ quan và qua loa khi triển khai các biện pháp phòng dịch.
Sẽ là giải pháp hữu hiệu để mỗi địa phương của quận Sơn Trà và lực lượng công an cơ sở.
Cùng chung tay xây dựng lá chắn xanh, thích ứng linh hoạt với dịch bệnh.